Mưa lớn liên tục trong 2 ngày qua, cộng với lũ từ thượng nguồn đổ về đã khiến nhiều diện tích hoa màu, nhà cửa của người dân ở hai huyện Tân Phú và Định Quán của tỉnh Đồng Nai bị ngập sâu trong nước.
Đặc biệt là nhiều bè cá nuôi trên sông Đồng Nai đã bị vỡ, điều này đang gây ra rất nhiều thiệt hại lớn cho người dân địa phương.
Bè cá nuôi dọc sông đang gần đến ngày thu hoạch của nhà chị Hỏa Thị Hương bị tràn ra sông gần hết.
Đến sáng nay, gia đình chị đã huy động thêm hàng chục người thân để gia cố lại các bè, nhưng cũng chỉ còn lại những con cá chết nổi bồng bềnh như thế này.
Không chỉ gia đình chị Hương mà nhiều hộ dân sống dựa vào con nước để nuôi cá bè trên sông Đồng Nai, đoạn qua địa bàn huyện Định Quán cũng chịu chung số phận.
Đêm qua là nước lên đột ngột này, tức là mình con cháu đến chống lụt cho rồi nhưng mà đêm qua nó lên đột ngột quá, nó lên.
Nhiều quá cho nên là không thể ấy được, rồi phải rạch bè ra, rạch lưới ra để cho cá nó ra đây để kéo dèo vào. Bây giờ thiệt hại.
Thế là cảm thấy buồn lắm. Trong đêm mùng 8 đến sáng ngày mùng 9 tháng 8, nước từ thượng nguồn đột ngột đổ về kết hợp mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều địa bàn thấp trũng ven sông Đồng Nai ở hai huyện Định Quán, Tân Phú bị ngập sâu.
Chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng giúp người dân di chuyển tài sản nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại.
chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng giúp người dân di chuyển tài sản nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại
Nước trên sông Đồng Nai đang rất cao, có lực xoáy mạnh nên nhiều khu vực ven con sông đang bị sạt lở đất.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, trong ngày hôm nay, chính quyền các địa phương đã cấm các bến phà qua sông.